Trước đó, ngày 27 tháng 11, trưởng đoàn đàm phán Thụy Điển Oscar Stenstrom khẳng định quốc gia Bắc Âu đã đạt được tiến triển trong những cuộc đàm phán gia nhập NATO và Stockholm chỉ cần thực hiện một số bước nhỏ nữa để đạt được mục tiêu trở thành thành viên của liên minh quân sự này.
Ông Stenstrom đưa ra tuyên bố trên sau khi ba phái đoàn Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Điển và Phần Lan nhóm họp tại Stockholm để thảo luận về tư cách thành viên NATO của hai quốc gia Bắc Âu.
Đây là cuộc họp thứ hai của cơ chế chung thường trực do ba nước thiết lập.
Theo thỏa thuận.
Ba bên được ký hồi cuối tháng 6.
Hồi tháng 5 vừa qua, Phần Lan và Thụy Điển đã nộp đơn xin gia nhập NATO.
Tuy nhiên, nỗ lực của hai nước Bắc Âu vấp phải sự phản đối từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Hiện có 28 trên 30 thành viên NATO đồng ý để Phần Lan và Thụy Điển gia nhập khối liên minh này.
hai nước chỉ hoãn phê chuẩn là thổ nhĩ kỳ và hungary